Thưa quý vị và các bạn.
Tại Nhật Bản, số ca mắc mới đang có chiều hướng gia tăng sau kỳ nghỉ cuối năm và đầu năm mới.
Gây quan ngại về làn sóng dịch mới khi biến thể Omicron lây lan.
Trước sự lây lan nhanh chóng của dịch bệnh COVID-19 ngày 5 tháng 1.
Chính phủ Nhật Bản bắt đầu xem xét áp dụng biện pháp chống dịch.
Trọng điểm tại ba địa phương gồm có Okinawa, Yamaguchi, Hiroshima.
Nếu biện pháp trọng điểm phòng dịch được áp dụng trong vài ngày tới.
Đây sẽ là lần đầu tiên chính phủ Nhật Bản tái áp đặt biện pháp phòng dịch từ ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Theo đó, các cơ sở ăn uống sẽ được yêu cầu rút ngắn thời gian phục vụ trong ngày.
Và từ chối phục vụ những khách hàng không chấp hành quy định về đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn.
Dự kiến, Thủ tướng Kishida Fumio sẽ thảo luận với Bộ trưởng Y tế, Lao động.
Và Phúc lợi Shigeyuki Goto và Bộ trưởng Phục hồi Kinh tế Daishiro Yamagiwa.
Phụ trách ứng phó với dịch bệnh COVID-19 vào ngày 6 tháng 1.
Và có thể đưa ra quyết định chính thức vào ngày 7 tháng 1 trên cơ sở tham vấn ý kiến của chuyên gia.
Số ca mắc mới COVID-19 hàng ngày của Nhật Bản công bố ngày 5 tháng 1 đã vượt con số 2.000.
Gây quan ngại về làn sóng dịch mới trong bối cảnh biến thể Omicron lây lan.
Số ca lây nhiễm đang gia tăng kể từ khi một ổ dịch tại căn cứ của Mỹ.
Tại Okinawa được phát hiện hồi tháng 12 năm 2021.
Chính quyền Okinawa cho rằng đợt bùng phát dịch tại tỉnh là do biến thể Omicron lây lan từ các căn cứ quân sự.
Tại Tokyo, chánh văn phòng nội các Hirokazu Matsuno cho biết.
Chính phủ trung ương sẽ xem xét ngay lập tức áp đặt các biện pháp khẩn cấp tại Okinawa nếu được yêu cầu.
Xin để chuyển sang tin tức đáng chú ý.
Hôm nay ngày 6 tháng 1, Nhật Bản đã yêu cầu quân đội Mỹ xem xét hạn chế việc đi lại của binh sĩ.
Sau khi các trường hợp mắc COVID-19 tăng nhanh tại các căn cứ quân sự ở nước này.
Yêu cầu này được đích thân Ngoại trưởng Nhật Bản Yoshimasa Hayashi gửi đến người đồng cấp Mỹ Antony Blinken.
Trong cuộc điện đàm mới đây, diễn ra trong bối cảnh các ca nhiễm COVID-19 SARS-CoV-2 gia tăng ở Okinawa.
Nơi đóng quân của hầu hết các lực lượng Mỹ tại Nhật Bản và hiện đang chứng kiến sự gia tăng các ca lây nhiễm trong cộng đồng.
ca mắc covid mười chín đang tăng nhanh tại tỉnh okinawa
Đang tăng nhanh tại tỉnh Okinawa do biến chủng Omicron.
Tỉnh này được xem là tâm chấn của làn sóng dịch bệnh mới tại Nhật Bản.
Thống đốc Okinawa Denny Tamaki đổ lỗi cho sự gia tăng nhanh chóng ca bệnh tại địa phương có liên quan đến lính Mỹ.
Chỉ trích quân đội Mỹ không tuân thủ các biện pháp nghiêm ngặt của Nhật Bản đối với những người nước ngoài nhập cảnh.
Theo thống đốc Denny Tamaki, Okinawa sẽ yêu cầu chính quyền Nhật Bản cho phép tỉnh này áp đặt các biện pháp hạn chế COVID-19 mới.
Sau khi khu vực phía nam hòn đảo báo cáo 623 trường hợp nhiễm nCoV.
Vào ngày 5 tháng 1, gần gấp 3 con số của ngày trước đó.
Lực lượng Mỹ tại Nhật Bản cho biết họ đang thiết lập các biện pháp giảm thiểu nghiêm ngặt hơn trong nỗ lực ngăn chặn sự lây lan virus SARS-CoV-2.
Các biện pháp bao gồm yêu cầu quân nhân Mỹ đeo khẩu trang khi rời khỏi căn cứ và thực hiện các nhiệm vụ kiểm soát nghiêm ngặt hơn.
Bộ Ngoại giao Nhật Bản cho biết, trong cuộc điện đàm với Ngoại trưởng Antony Blinken.
Ông Yoshimasa Hayashi mạnh mẽ yêu cầu Mỹ tăng cường các biện pháp.
Để ngăn chặn sự gia tăng các trường hợp nhiễm bệnh.
Chính phủ Nhật Bản cho hay có hơn 400 trường hợp mắc COVID-19 được báo cáo.
Tại các căn cứ quân sự của Mỹ ở Okinawa vào ngày 4 tháng 1.
Nhật Bản dừng nhập cảnh hầu hết các du khách nước ngoài vào cuối tháng 11.
Sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO xác định Omicron là biến chủng đáng lo ngại.
Tuy nhiên, quân đội Mỹ có thể di chuyển nhân viên trong và ngoài nước theo chế độ kiểm tra và cách ly riêng biệt.
Cư dân Okinawa lo ngại ca bệnh sẽ lây nhiễm từ lính Mỹ.
tuy nhiên quân đội mỹ có thể di chuyển nhân viên trong và ngoài nước theo chế độ kiểm tra và cách ly riêng biệt